đây là nhà đúng không anh
Thì chúng tôi sẽ giúp. Dạ, xin được cảm ơn Thiếu tá Trần Thanh Tâm. Các tài xế biết đến anh Như.

bán được khoảng bốn năm tháng rồi

Khu vực đó, quận 5, quận 10 gì đó là đang có cái trường hợp là bạn đó bị tai nạn giao thông, thì mấy anh cũng bỏ chén cơm luôn là chạy ra. Tôi năm nay được 55 tuổi, là lái xe là cũng.

Bây giờ có mạng xã hội nói chung là rất tốt cho những anh em tài xế.
Mà tài xế ra đi trên đường có sự cố, anh em.

cũng anh em tài xế thấy thường mua để treo trên kính xe
Thúc giờ làm việc, anh Đạt lại trở về nhà với vai trò một người.

Lâu rồi ạ? Bán này cũng được khoảng 4-5 tháng rồi. À, là tại sao anh lại
có khi nào mà anh vừa đi làm nè vừa đi kích bình cho tài xế xong rồi sẵn tiện là mình giao lá bồ đề này luôn không anh

Khi nào mà anh vừa đi làm nè, vừa đi kích bình cho tài xế xong rồi sẵn tiện là mình giao lá bô lê này luôn không anh? Thì cũng có dịp đi kích bình cho anh em tài xế thì có khi người ta hỏi ủa nghe nói anh có bán lá. Dạ.
Hôm nay em để ý là hình như là chị với lại các bé hổng có ở nhà đúng không anh?
Đúng rồi, ban ngày thì hai đứa nhóc đi học, còn vợ thì đi làm. Dạ.
Vậy là thường ví dụ như mà anh đi làm anh về sớm như thế này thì anh có nấu ăn hay là phụ giúp gì cho chị không ạ?
Thì khi mình về sớm thì mình cũng phụ công việc nhà như nấu cơm, làm đồ ăn chị.
Vợ nó đỡ cực.
À dạ, vậy thì ngày hôm nay sẵn tiện đây có em thì thôi để cho em phụ anh nấu cơm với lại là giúp cho chị luôn, được không anh?
Nghiêm túc trong công việc và nhiệt tình hỗ trợ các anh em tài xế.
Tuy nhiên, chăm lo công việc xã hội không có nghĩa là bỏ quên công việc gia đình.
Khi trở về nhà, anh cũng không ngại vào bếp nấu ăn hay làm việc nhà cùng vợ.
Bởi thế mới thấy.
Có lẽ chính sự giản dị và mộc mạc này đã khiến anh được mọi người yêu quý.
Được sự đồng thuận và ủng hộ của cả gia đình và đơn vị.
Anh Đạt có thêm động lực để thực hiện công việc nghĩa hiệp của mình.
Công việc nhà hay gì thì nó đi làm về nó cũng vẫn phụ giúp gia đình như thường.
Nói chung thì nó con trai nhưng mà nó cũng làm việc không thua gì phụ nữ.
Công việc bếp núc đâu, nó đại khái thẳng như vậy. Đó. Và.
Khi vợ nó nấu ăn không bằng nó.
Việc làm của anh Đạt đã truyền cảm hứng đến mọi người xung quanh.
Những cái bắt tay đầy thân thương giữa cánh tài xế và người cảnh sát giao thông.
Không phải là điều dễ thấy được.
Nhưng bằng lòng tốt của mình, anh Đạt đã làm được điều đó.
Bởi thế, con người tài xế đã viết tặng anh một bài vè thật dễ thương.
Trong đó có câu.
Anh Tài mơ ngủ.
Ngay giữa ban ngày, cảnh sát giao thông lại là ông Bụt.
Ông Bụt cái mà ông Bụt.